Tại Quảng Ninh, Hội đồng Tiền lương Quốc gia đã tổ chức họp kín về phương án lương tối thiểu vùng năm 2021.
Trong cuộc họp này đã đưa ra hai phương án tăng lương, tuy nhiên sẽ còn cần một số phiên họp nữa.
Mới có thể ngã ngũ việc có tăng hay không tăng lương tối thiểu vùng cho người lao động.
Hội đồng Tiền lương Quốc gia đã đề xuất hai phương án tiền lương tối thiểu vùng năm 2021.
Phương án 1, khuyến nghị tiếp tục thực hiện mức lương tối thiểu vùng năm 2020 đến hết năm 2021.
Tức là không điều chỉnh lương tối thiểu năm 2021.
Phương án 2, từ ngày 1 tháng 7 năm 2021, lùi 6 tháng so với thông lệ các năm trước.
Điều chỉnh bình quân 2,5% để duy trì, đảm bảo mức sống tối thiểu cho người lao động.
Tính trên cơ sở CPI năm 2021, dự kiến 4%, trừ phần đã tăng vượt 1,51% của năm 2020.
Theo quy định, Hội đồng Tiền lương Quốc gia sẽ nhóm họp kín 2 hoặc 3 phiên.
Sau đó thống nhất và trình lên Thủ tướng xem xét quyết định việc tăng.
Hay không tăng lương tối thiểu vùng.
Mức lương tối thiểu vùng là mức thấp nhất làm cơ sở để doanh nghiệp và người lao động thỏa thuận và trả lương.
Trong đó, mức lương trả cho người lao động làm việc trong điều kiện lao động bình thường.
Bảo đảm đủ thời giờ làm việc bình thường trong tháng và hoàn thành định mức lao động hoặc công việc đã thỏa thuận phải bảo đảm.